Hội nghị tổng kết công tác dân vận đã diễn ra tại Hà Nội vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ, ngành và địa phương.
Ghi nhận, biểu dương những kết quả đã đạt được trong năm dân vận chính quyền hai nghìn mười chín.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định công tác dân vận chính quyền năm 2019 đầy màu sắc.
Sáng tạo và thành công, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác dân vận trong tình hình mới. Năm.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
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước trên các lĩnh vực đời sống xã hội.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh hiệu quả công tác dân vận của cơ quan hành chính nhà nước là nhân tố có ý nghĩa.
Quan trọng, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại của đất nước.